Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định thay đổi tội danh từ cố ý gây thương tích đến hành vi giết người.
Đối với đối tượng Nguyễn Phúc Lĩnh, đồng thời chuyển hồ sơ và đối tượng đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai để điều tra thụ lý theo thẩm quyền.
Theo hồ sơ, giữa anh Nguyễn Văn Thái và một người phụ nữ là vợ chồng và có ba người con chung. Do có mâu thuẫn cho nên đến năm 2020 cả hai ly hôn.
Sau khi ly hôn, người phụ nữ trên có quan hệ tình cảm với Lĩnh. Trong thời gian gần đây, người phụ nữ trên và anh Thái quay lại chung sống với nhau như vợ chồng, cho nên Lĩnh đã không đồng ý, thường xuyên đe dọa.
Đến ngày 26 tháng 7, Lĩnh đã sử dụng hung khí đâm mạnh vào bụng anh Thái với tỷ lệ thương tật 50%. Vào cuộc xác minh, cơ quan công an đã bắt giữ đối tượng Lĩnh.